Đã có cuộc tiếp huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá nam Việt Nam Park Hang-seo và phu nhân. Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh ông Park Hang-seo đã đem đến niềm vui to lớn cho người dân Việt Nam.
Và ông là cầu nối quan trọng cho quan hệ hữu nghị hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng ghi nhận và tin tưởng rằng ông Park Hang Seo đã và sẽ tiếp tục có những đóng góp lớn lao.
Cho bóng đá Việt Nam phát triển mạnh mẽ thời gian tới.
Thủ tướng nêu rõ, bóng đá không chỉ là thể thao mà còn là tinh thần đoàn kết, thể hiện khát vọng của người dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành liên quan có những hình thức khen thưởng để động viên đội tuyển kịp thời.
Đồng thời mong ông Park Hang seo tập trung sức lực cho đội tuyển bóng đá quốc gia.
VFF kịp thời báo cáo mọi kiến nghị của ông Park tới Thủ tướng.
Ông Park Hang Seo cho biết, suốt năm 2018 và đầu năm 2019, ông và các thành viên đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Đã nhận được nhiều tình cảm lớn lao, sự yêu thương của người dân Việt Nam.
Để có được điều đó, đội đã nỗ lực cống hiến, đồng thời luôn nhận được sự giúp đỡ của các bộ.
Ngành Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF.
Năm 2019 này, đội tuyển quốc gia sẽ có nhiều chương trình thi đấu quan trọng.
Ông và đội tuyển sẽ nỗ lực hết sức để đáp lại tình cảm của người dân Việt Nam.
Thưa quý vị, sau chiến thắng thuyết phục trước U22 Philippines.
U22 Việt Nam bước vào trận đấu thứ hai của vòng bảng gặp U22 Timor Leste.
Không phụ lòng người hâm mộ, thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Quốc Tuấn đã có màn trình diễn ấn tượng.
Đem về chiến thắng lần thứ hai liên tiếp cho U22 Việt Nam với tỷ số 4-0.
Hiệp 1 của trận đấu khởi đầu với sự phòng ngự chặt chẽ của U22 Timor Leste.
Nên các cầu thủ U22 Việt Nam có rất ít cơ hội tiếp cận khung thành thủ môn Raul Fernandez và dứt điểm.
Phải chờ đến phút thứ 40 của hiệp đấu, tận dụng tình huống phối hợp không ăn ý giữa hậu vệ và thủ môn của U22 Timor Leste.
Danh Trung dứt điểm vào khung thành trống, mở tỷ số trận đấu, tỷ số 1-0 nghiêng về U22 Việt Nam, duy trì đến hết hiệp 1.
Hiệp đấu thứ hai, U22 Việt Nam có nhiều tình huống tấn công đa dạng và sắc nét hơn.
Sau khi bỏ qua nhiều cơ hội, phút thứ 62 của trận đấu, Trần Danh Trung đi bóng dũng mãnh và dứt điểm kỹ thuật.
Ghi bàn thắng thứ hai trong trận đấu này. Đây là bàn thắng thứ ba của Danh Trung tại giải U22 Đông Nam Á 2019.
Phút thứ 82 của trận đấu, Phan Thanh Hậu có pha xử lý kỹ thuật và dứt điểm quyết đoán, nâng tỷ số lên 3-0 cho U22 Việt Nam.
Phút bù giờ cuối cùng của trận đấu, thủ môn của U22 Timor Leste đã có pha bay người cản phá xuất sắc sau cú sút xa của Thanh Sơn.
Nhưng Lê Xuân Tú đã băng vào đánh đầu.
Ghi bàn thắng ấn định chiến thắng 4-0 cho U22 Việt Nam. Với chiến thắng thứ hai liên tiếp, U22 Việt Nam chính thức bước vào vòng bán kết.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hoạt động của hội tụ gió trên cao.
Những ngày qua trên địa bàn huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió lốc.
Mưa đá đã làm cho một người bị thương, sập nhiều nhà dân và công trình công cộng.
Huyện, chính quyền huyện và các lực lượng chức năng đang tập trung hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Người bị thương là một cháu bé 23 tháng tuổi ở bản Mít Nội, xã Hố Mít, hiện sức khỏe đã ổn định.
Thiên tai làm hư hỏng 693 nhà ở, 13 trường học, một nhà văn hóa, một nhà công vụ trung tâm y tế huyện với tổng thiệt hại trên 8,6 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, huyện Tân Uyên đã chỉ đạo các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Bước đầu, chính quyền địa phương đã tặng quà gia đình có người bị thương và thăm hỏi động viên các hộ gia đình bị thiệt hại, các trường học.
Theo đó, các hộ có nhà bị sập hoàn toàn sẽ được hỗ trợ 20 triệu đồng một hộ và hộ có nhà hỏng nặng không ở được thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo được hỗ trợ 15 triệu đồng một hộ để sửa chữa.
Chiều nay, thông tin tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Trong năm 2019 sẽ đẩy nhanh các dự án giao thông trọng điểm của thành phố.
Nhằm khắc phục từng bước những bất cập của giao thông thủ đô.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tiếp tục rà soát, xử lý các điểm đen về tai nạn giao thông, các điểm ùn tắc giao thông.
Tập trung hoàn thành trong năm các dự án xén mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long, đường Lê Quang Đạo và mở rộng mặt đường Âu Cơ, Nghi Tàm để giảm ùn tắc giao thông.
Đồng thời, phối hợp với các chủ đầu tư, các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ thi công các nhà ga S9, S10, S12 của dự án tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Đường vành đai 2 đoạn ngã tư Vọng, ngã tư Sở, đường vành đai 3 dưới thấp và trên cao, đoạn cầu vượt Mai Dịch, cầu Thăng Long, đường vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu, Voi Phục.
Trong năm 2019, Hà Nội dự kiến sẽ mở mới từ 15 đến 20 tuyến buýt, xây dựng kế hoạch đổi mới đoàn phương tiện vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt, bảo đảm phương tiện thay mới đạt tiêu chuẩn khí thải Euro 4 trở lên.

trong năm hai nghìn mười chín hà nội dự kiến sẽ mở mới từ mười năm đến hai mươi tuyến buýt xây dựng kế hoạch đổi mới đoàn phương tiện vận tài hành khách công cộng bằng xe buýt bảo đảm phương tiện thay euro bốn trở lên

Đồng bằng sông Cửu Long, thanh niên thành phố Cần Thơ sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Năm nay, thành phố tiếp tục giao quân, bảo đảm cả về số lượng và chất lượng.
Tỷ lệ thanh niên tốt nghiệp đại học, cao đẳng, tình nguyện nhập ngũ được ghi nhận khá cao.
Năm 2019, phường Hưng Lợi có 197 thanh niên nhận lệnh gọi khám sức khỏe.
Trong đó có 47 thanh niên đủ điều kiện nhập ngũ.
Qua hai lần bình nghị công khai ra dân và xét duyệt, có 24 thanh niên trúng tuyển.
Khi khám xong thì tôi rất là lo, không biết có đậu không.
Nhưng mà mấy anh bên ủy ban phường nói đậu thì tôi rất mừng.
Hiện tại thì tôi đang học đại học năm thứ hai, chuyên ngành kế toán.
Tới đợt nghĩa vụ quân sự thì tôi muốn đăng ký đi để cho hoàn thành xong cái nghĩa vụ công dân của mình.
Tôi trở về học tiếp.
Tôi muốn học đi nghĩa vụ quân sự để trau dồi thêm kỹ năng sống của mình.
Rồi giúp mình chững chạc hơn.
Trong 3 năm qua, quận Ninh Kiều có 151 trên 525 thanh niên tốt nghiệp cao đẳng, đại học tình nguyện nhập ngũ.
đạt trên hai mươi tám.
Riêng năm 2019, tỷ lệ này chiếm 32.
Tôi cũng rất là mừng là các thanh niên khi gia nhập quân đội thì rất là an tâm công tác, làm việc.
Rồi nhiều đồng chí là có mặc dù ở bên ngoài có việc làm rất là ổn định.
Nhưng muốn tình nguyện tham gia quân đội và đã cống hiến và đã làm việc rất là tốt.
Có những người đại học lên sĩ quan và đi vào lực lượng chuyên nghiệp.
Một số đồng chí khác thì khi ra trường thì địa phương cũng tạo điều kiện tiếp nhận.
Cũng như là bố trí việc làm và nhiều người thì có việc làm ổn định.
Có cái đóng góp rất là lớn đối với địa phương.
Ngày mai các thanh niên trúng tuyển sẽ lên đường thực hiện nhiệm vụ công dân của mình đối với đất nước.
Và những món quà như thế này sẽ là nguồn động viên cổ vũ họ yên tâm học tập rèn luyện trong môi trường quân đội.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày rằm tháng Giêng năm Kỷ Hợi.
Tại tỉnh Hà Nam đã diễn ra lễ dâng hương tưởng niệm 110 năm ngày mất nhà thơ Nguyễn Khuyến.
Nguyễn Khuyến sinh ngày 15 tháng 2 năm 1835, mất ngày 5 tháng 2 năm 1909, tức ngày rằm tháng Giêng năm Kỷ Dậu.
Ông Đỗ Hoàng Giáp Đinh Nguyên đỗ đầu ba khoa thi hương, thi hội, thi đình nên được gọi là Tam Nguyên Yên Đổ.
Buổi lễ được tổ chức với các nghi thức tôn nghiêm tưởng nhớ nhà thơ của làng quê Việt Nam.
Một cốt cách sống tiêu biểu của một nhà nho yêu nước, một tấm lòng thương dân yêu dân.
Qua đó, khơi dậy niềm tự hào đối với các tầng lớp nhân dân huyện Bình Lục nói riêng và tỉnh Hà Nam nói chung.
Về truyền thống hiếu học, yêu văn chương, yêu nước.
Nhân dịp này, các hoạt động giao lưu thơ, bình thơ, giới thiệu thơ của nhà thơ Nguyễn Khuyến.
Của các nhà thơ hiện đại quê hương Hà Nam được các câu lạc bộ thơ trong tỉnh tổ chức trang trọng.
Cũng trong ngày hôm nay, tại chùa Quán Thế Âm, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra chương trình thơ với chủ đề Nguyên tiêu cội nguồn đồng hành cùng di sản.
Sau tiếng trống khai hội, các văn nghệ sĩ và những.
Người yêu thơ trên địa bàn Quảng Nam, Đà Nẵng đã trình bày tác phẩm của mình.
Gắn với chủ đề Nguyên tiêu cội nguồn, đồng hành cùng di sản, ca ngợi con người, tình yêu quê hương đất nước.
Qua đó thể hiện niềm tự hào và nỗ lực gìn giữ, phát huy những giá trị di sản văn hóa tại chùa Quán Thế Âm.
Khu di tích lịch sử cấp quốc gia đặc biệt đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Bên cạnh chương trình thơ, lễ hội còn có chương trình văn nghệ đặc sắc, viết thư pháp, cầu mong một năm mới bình an hạnh phúc.
Ngày 19 tháng 2, Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Hòa Bình tổ chức gặp mặt các cơ quan báo chí.
Đại biểu văn nghệ sĩ, nhà báo đang hoạt động trên địa bàn tỉnh và trao giải cuộc thi Búa Liềm Vàng tỉnh Hòa Bình năm 2018.
Tại buổi gặp mặt, các văn nghệ sĩ, nhà báo đã đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết với lãnh đạo tỉnh, các cơ quan quản lý nhà nước về báo chí và văn nghệ.
Để phát huy vị trí vai trò của đội ngũ xung kích trên lĩnh vực văn hóa tư tưởng của Đảng.
Nhân dịp này, ban tổ chức cuộc thi Búa Liềm Vàng năm 2018 của tỉnh Hòa Bình đã trao giải cho các tác giả và tác phẩm đoạt giải.
Kết quả có 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 6 giải khuyến khích.
Sáng ngày 19 tháng 2, tại khu di tích lịch sử Chiến thắng Sương Giang, tỉnh Bắc Giang đã diễn ra Ngày thơ Việt Nam lần thứ 17 năm 2019 với chủ đề Người Kinh Bắc.
Mở đầu Ngày thơ Việt Nam, ngọn lửa truyền thống được rước từ chùa Vĩnh Nghiêm, di tích quốc gia đặc biệt, về thắp sáng trên đài lửa khu di tích Chiến thắng Sương Giang.
Ngày thơ Việt Nam là một trong những hoạt động đặc biệt nằm trong chuỗi sự kiện Tuần văn hóa du lịch tỉnh Bắc Giang năm 2019 với chủ đề Khám phá vùng đất thiêng Tây Yên Tử.
Ngày thơ Việt Nam là dịp để các nhà thơ, nhà văn trong nước và quốc tế giao lưu học hỏi, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị, đồng thời cũng là dịp để giới thiệu những nét đẹp văn hóa đặc sắc của vùng đất con người Bắc Giang đến với bạn bè quốc tế.

trong cuộc gặp năm ngoái tại argentina
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng đã đưa ra tuyên bố trên.
Ngay trước thềm vòng đàm phán thương mại tiếp theo của giới chức cấp cao hai nước.
Dự kiến diễn ra trong ngày 21 tháng 2 tại thủ đô Washington.
Để chuẩn bị cho sự kiện này, các cuộc đàm phán cấp thấp sẽ diễn ra ngày 19 tháng 2.
Tại Mỹ theo giờ địa phương.
Tuyên bố của Nhà Trắng khẳng định mục tiêu của các vòng đàm phán.
Là đạt được sự thay đổi về cấu trúc cần thiết tại Trung Quốc.
Yếu tố mà Mỹ cho là tác động đến thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất trên thế giới.
Ngoài ra, hai bên cũng thảo luận về cam kết của Trung Quốc mua một lượng hàng hóa.
Và dịch vụ của Mỹ.
Nếu giới chức hai nước không đạt được một giải pháp cho cuộc chiến thương mại.
Mỹ sẽ tăng mức thuế từ 10% hiện nay lên mức 25% đối với lượng hàng hóa Trung Quốc.
Trị giá 200 tỷ đô la Mỹ từ ngày 2 tháng 3 tới.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE thông báo.
Nước này đã ký các hợp đồng mua vũ khí trị giá
Tỷ đô la Mỹ, trong đó có hợp đồng mua các bệ phóng tên lửa Patriot của Mỹ.
Các hợp đồng trên được ký trong khuôn khổ tuần triển lãm vũ khí quốc tế Index 2019 tại Abu Dhabi.
Sau khi UAE thông báo kế hoạch mua tên lửa Patriot từ tập đoàn sản xuất vũ khí của Mỹ.
với tổng trị giá 353 triệu đô la Mỹ.
Trước đó, trong ngày đầu tiên của triển lãm, UAE cũng đã ký nhiều hợp đồng quân sự.
Với hàng chục công ty trong nước và quốc tế.
Khoảng 3,2 tỷ đô la trong số.
Các hợp đồng được ký sẽ có hiệu lực ngay từ ngày 21 tháng 2 tới.
UAE, một đồng minh chủ chốt của Mỹ lâu nay.
Vẫn duy trì quan hệ thân thiết với chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Hiện Mỹ đang chuẩn bị xây dựng một bệnh viện quân đội do UAE tài trợ tại Abu Dhabi.
Để điều trị cho các binh sĩ của hai nước đóng tại khu vực.
Cơ sở vật chất của bệnh viện này giống như bệnh viện tại Landshut của Đức.
Bệnh viện lớn nhất của Mỹ ở nước ngoài.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.